Sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cửa hàng kinh doanh ở huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Rất may, 5 người trong gia đình đã kịp thoát ra ngoài.
Vào khoảng 6 giờ 40 phút sáng nay, người dân phát hiện khói bốc lên từ tầng 1 của ngôi nhà 3 tầng ở thôn 4, xã Tú Sơn, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Tầng 1 được gia đình sử dụng vào mục đích kinh doanh với nhiều mặt hàng như đồ điện, quần áo, giày dép, mỹ phẩm.
Lửa và khói đã bao trùm toàn bộ tầng 1 của ngôi nhà, 5 người trong nhà kịp thoát ra ngoài an toàn qua lối thoát nạn phía sau.
Nhận được tin báo, các cơ quan chức năng đã huy động 5 xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường triển khai phương án chữa cháy.
Lực lượng cứu hộ và người dân xung quanh kịp thời di chuyển một số vận dụng phía ngoài của ngôi nhà ra khỏi đám cháy trước khi ngọn lửa lan rộng.
Đến gần 9 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế, lực lượng chức năng tiếp tục phun nước làm mát, đề phòng ngọn lửa bùng phát trở lại.
Cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân và thống kê thiệt hại trong vụ cháy này.
Trong khi đó, các lực lượng phối hợp tại tỉnh Lào Cai vẫn đang khẩn trương huy động tối đa nhân lực và phương tiện.
Tiến hành khoanh vùng khống chế đám cháy lớn tại khu vực vườn quốc gia Hoàng Liên, thị xã Sapa.
Vụ cháy xảy ra vào gần 2 giờ chiều qua tại khu vực tiểu khu 286 và 292A.
Thuộc thôn Xéo Mí Tỉ, xã Tả Văn, thị xã Sapa.
Khu vực cháy trên núi cao hiểm trở, độ cao khoảng 1.900 mét so với mực nước biển.
Địa hình chia cắt khó tiếp cận, lớp thực bì dày, gió thổi mạnh và đổi hướng liên tục.
Đã gây ra rất nhiều khó khăn cho công tác tiếp cận hiện trường và tổ chức chữa cháy.
Tính đến 11 rưỡi trưa nay có khoảng 1.000 người, bao gồm lực lượng chức năng và người dân.
Tham gia khoanh vùng, tạo đường băng cản lửa, dập tắt đám cháy.
Hiện tại đám cháy cơ bản được khoanh vùng để khống chế và dập tắt.
Về thiệt hại, hiện không có thiệt hại về người.
Diện tích bị cháy là khoảng hơn 25 hectare, chủ yếu là thảm thực vật, cây lau lách và một số diện tích cây tái sinh.
Nguyên nhân cháy đang được xác minh làm rõ.
Ngay trong ngày hôm nay, Chủ tịch UBND tỉnh Lào Cai đã ban hành văn bản hỏa tốc.
Yêu cầu các cơ quan, đơn vị và địa phương liên quan tổ chức các biện pháp cấp bách phòng cháy.
Chữa cháy rừng, hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã ký quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với ông Trần Quang Nhất, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, nhiệm kỳ.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Trước đó vào ngày 29 tháng 12 năm 2023, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Phú Yên đã họp.
Và quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Trần Quang Nhất.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng.
nguyên phó chủ tịch ubnd tỉnh phú yên nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Trong nhiệm kỳ này, ông Trần Quang Nhất đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo.
Thiếu kiểm tra để xảy ra vi phạm các quy định pháp luật về đấu thầu, triển khai một số dự án.
Gói thầu do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các doanh nghiệp thuộc hệ sinh thái AIC thực hiện.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Sử dụng các trang Facebook để quảng cáo về khả năng thi công xây dựng nhà gỗ.
Đinh Văn Cường, trú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã lừa đảo nhiều người với số tiền hàng tỷ đồng.
Đối tượng vừa bị công an huyện Lý Nhân bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận đã dùng mạng xã hội Facebook có tài khoản là Nhà gỗ Bảo Lâm.
Và nét đẹp cổ truyền chạy quảng cáo có khả năng thi công xây dựng các loại nhà gỗ.
Sau đó yêu cầu chủ đầu tư có nhu cầu làm nhà gỗ chuyển tiền đặt cọc.
Khi các bị hại tin tưởng chuyển tiền thì Cường hủy kết bạn, chặn toàn bộ liên lạc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Với các thủ đoạn trên, từ đầu năm ngoái cho đến nay, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của nhiều bị hại ở các tỉnh, thành phố trên cả nước với số tiền là 2,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội cho biết đã khởi tố bị can đối với Hoàng Minh Hảo.
Tuổi, quê ở Bắc Giang để điều tra về tội giết người và cướp tài sản.
Bị can Hào là kẻ sát hại cô gái 21 tuổi trú tại phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Trước đó, Công an tp Hà Nội tiếp nhận tin báo của gia đình bị hại về việc nạn nhân đi khỏi nhà từ chiều ngày 16 tháng 2.
Tiếp nhận thông tin, Công an tp Hà Nội đã phát thông báo tìm người. Đến khoảng 12 h 30 phút ngày 19 tháng 2.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ nghi phạm sát hại nạn nhân là Hoàng Minh Hào.
Đồng thời phát hiện thi thể nạn nhân tại một khu trọ thuộc phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Tàng trữ sử dụng trái phép chất phóng xạ dưới hình thức bôi vào các con vị trong trò sóc đĩa, phục vụ cho việc đánh bạc bịp.
Đối tượng Đinh Trọng Thủy, trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương, vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất phóng xạ.
Thủy khai nhận lên mạng xã hội Facebook liên hệ với một tài khoản bán các thiết bị đánh bạc.
Đối tượng đã mua chất iốt và ba thiết bị cảm biến chất phóng xạ đi kèm.
Sau đó bôi chất iốt lên một mặt của 12 con vị tương ứng với ba bộ vị dùng trong trò sóc đĩa.
Rồi tìm mua lá trì để bọc các bộ vị nhằm giảm bức xạ trước khi bán cho khách hàng.
Đến tháng 9 năm 2023, Thủy đã bán được ba bộ vị cho ba khách hàng với giá 2 triệu đồng một bộ.
Ngày 19 tháng 12, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ 94 con vị và một số đồ vật khác nghi chứa chất phóng xạ tại nơi ở của đối tượng.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Hậu Giang và Công an huyện Châu Thành A.
Triệt xóa điểm cờ bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại ấp Trường Hòa A, xã Trường Long A, huyện Châu Thành A.
Cơ quan công an đã bắt quả tăng 21 đối tượng đang đánh bạc và thu giữ tăng vật gồm gần 50 triệu đồng, 17 điện thoại di động, hai con gà đá.
Nhiều cuộn băng keo đã qua sử dụng, một cân đồng hồ, 5 bộ cựa sắt và 10 xe mô tô.
Và chiều cùng ngày, các đối tượng được đưa về cơ quan công an để tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc Nguyễn Lê Tuấn Đức trú tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội là tài xế xe Mazda cầm dao chém rách lốp xe buýt.
Và Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết là đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Đức để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận vào ngày 7 tháng 2 khi đang lái ô tô trên đường Hoàng Quốc Việt thì xảy ra va chạm với xe buýt.
Đức liền điều khiển xe ô tô phóng qua và chặn trước đầu xe buýt rồi cầm dao đe dọa tài xế xe buýt, chém nhiều nhát vào kính chắn gió phía trước và lốp xe buýt làm hư hỏng tài sản.
Được biết, Nguyễn Lê Tuấn Đức là đối tượng từng có một tiền sự, hai tiền án về tội danh liên quan đến ma túy.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Khánh Hòa vừa xử phạt tài xế điều khiển xe khách đi ngược chiều trên quốc lộ 1.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân về việc ô tô khách đi ngược chiều trên quốc lộ 1, đoạn qua dốc đá trắng Ninh Hòa, huyện Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa đã xác minh làm rõ.
Cảnh sát xác định tài xế điều khiển xe ô tô khách đi ngược chiều là nam, sinh năm 1990, trú tại tỉnh Phú Yên.
Tài xế này cho biết hồi 18 h ngày 15 tháng 2, khi đi qua khu vực dốc đá trắng Ninh Hòa thì thấy xảy ra kẹt xe và sợ muộn giờ đón khách nên đã điều khiển phương tiện sang đường ngược chiều.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Khánh Hòa đã lập biên bản xứ phạt tài xế nói trên với lỗi đi ngược chiều trên đường có biển cấm đi ngược chiều.
Với hành vi trên, nam tài xế này sẽ bị xử phạt từ 4 đến 6 triệu đồng, tước giấy phép lái xe từ 2 đến 4 tháng.
Sau mâu thuẫn, một nam bảo vệ ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã bị đồng nghiệp đâm gục.
Nạn nhân đã được người dân hỗ trợ đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong, nghi phạm cũng ra đầu thú ngay sau đó.
Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp các đơn vị liên quan điều tra vụ án mạng xảy ra trên địa bàn phường Bình Thọ, làm một nam bảo vệ khoảng 60 tuổi tử vong.
Thông tin ban đầu, gần 16 giờ ngày 17 tháng 2, người dân sống ở ngã tư đường Einstein.
Bác Ái, phường Bình Thọ, nghe tiếng người cãi nhau lớn tiếng, họ chạy đến thì phát hiện nam bảo vệ đã nằm gục xuống đường với vết thương ở ngực.
Cạnh đó là một người đàn ông 63 tuổi, trên tay cầm hung khí.
Người dân hỗ trợ đưa người đàn ông bị thương đi cấp cứu, nhưng người này không qua khỏi.
Lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức sau đó trích xuất camera, lấy lời khai nhân chứng. Sau đó, nghi phạm cũng đến công an đầu thú.
Được biết, hai người đàn ông trên làm chung công ty bảo vệ, trước đó họ đã xảy ra mâu thuẫn.
Nạn nhân đứng ở ngã tư đường thì bất ngờ bị nghi phạm tấn công. Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục làm rõ.
Công an thành phố Hồ Chí Minh ra quân tấn công, thực hiện nhiều biện pháp đấu tranh với tội phạm tín dụng đen trên địa bàn.
Lực lượng công an toàn thành phố, trong đó chủ công là phòng cảnh sát hình sự.
Mở đợt tấn công, truy quét tội phạm cho vay lãi nặng và các loại hình cho vay biến tướng.
Các đơn vị nghiệp vụ trong thực hiện cao điểm đã phát hiện xử lý 263 vụ, 404 đối tượng.
Trong đó đã khởi tố 115 vụ, 262 bị can.
Xử lý hành chính 31 vụ 36 đối tượng, làm rõ 103 vụ liên quan đến tín dụng đen, triệt xóa 27 ứng dụng công nghệ cho vay.
Trong tháng 5 năm 2023, Công an quận 10 đã khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can là giám đốc, trưởng phòng, trưởng bộ phận, trưởng nhóm.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên thương mại dịch vụ Digital Credit, công ty trách nhiệm hữu hạng FinCap VN.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Sophie Solutions về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 4 năm 2023, ba công ty này đã cho vay với hơn 2 triệu lượt khách hàng.
Với tổng số tiền cho vay là hơn 7.000 tỷ và số tiền lãi suất lợi nhuận là cái số lãi thu được là hơn 4.100 tỷ đồng.
Với lãi suất là từ 120% trên năm đến 1.217% trên năm, gấp từ 6 đến 64 lần.
Theo quy định của pháp luật.
Đây là ba nhóm đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với lãi suất lên đến 900% một năm.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm bắt giữ ngay ngày đầu ra quân cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Nếu người vay đồng ý, các đối tượng sẽ cho người đến khảo sát công ty, nhà ở, tài sản của người vay.
Thẩm định hồ sơ rồi ký hợp đồng, giải ngân qua tài khoản ngân hàng do người vay cung cấp.
Lợi dụng nhu cầu vay vốn góp để đầu tư vào công việc kinh doanh, đối tượng Hùng và đồng bọn đã dụ dỗ lôi kéo nhiều khách hàng vay.
Với những gói vay không cần thế chấp, chỉ cần xác định chính xác thông tin lai lịch thì người vay sẽ được nhận tiền.

Ngày đầu thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn đến nay.
Liên quan đến tội phạm tính dụng đen, đơn vị đã lập hơn 10 chuyên án đấu tranh, triệt phá 12 băng nhóm, 28 đối tượng hoạt động liên quan đến tín dụng đen.
Có sử dụng vũ khí và dùng nhiều thủ đoạn như tạt sơn chất bẩn để bắt người vay trả nợ. Trong đó là có những băng nhóm tín dụng đen hoạt động.
Cho vay với lãi suất lên đến 900% một năm, thu lợi bất chính hơn 10 tỷ đồng. Công tác nắm tình hình đã phát hiện ra các đối tượng là các đối tượng không có công ăn việc làm, tụ tập từ 5 đến 7 đối tượng hoạt động là cho vay tín dụng cho các người dân hoàn cảnh khó khăn.
Người dân có nhu cầu vay vốn khó khăn trong sinh hoạt nên là vay vốn của các đối tượng.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm nguy hiểm này, thời gian tới, Công an tp Hcm sẽ tập trung đấu tranh đối với các đường dây tổ chức tội phạm.
Có yếu tố nước ngoài, hoạt động cho vay nặng lãi, cưỡng đoạt tài sản núp bóng doanh nghiệp, công ty kinh doanh tài chính, tín dụng tiêu dùng, cho vay qua app, vay trực tuyến trên không gian mạng.
Cùng với đó là vừa đấu tranh vừa tuyên truyền phong trào quần chúng tham gia tố giác tội phạm nhằm đẩy lùi hoạt động tín dụng đen trong đời sống xã hội.
Răn đe ngăn chặn những đối tượng đang hoạt động và có ý định hoạt động.